Công ty Cổ phần Vận tải Đường sắt Sài Gòn cho biết, từ 8 giờ ngày 20 tháng 10 sẽ bán vé tàu Tết Nguyên đán Canh Tý năm 2020.
Cho các tập thể đã đăng ký và bán vé cá nhân trên website tại các nhà ga, điểm bán vé và đại lý bán vé.
Qua ứng dụng ví điện tử và tổng đài bán vé Sài Gòn, Biên Hòa, Nha Trang, Đà Nẵng và Hà Nội.
Theo đó, dịp Tết Canh Tý, ngành đường sắt chạy 10 đôi tàu thống nhất chiều Sài Gòn Hà Nội và ngược lại.
Hai đôi tàu khách khu đoạn gồm Sài Gòn Thanh Hóa và ngược lại, Sài Gòn Vinh và ngược lại, Sài Gòn Đồng Hới và ngược lại.
Sài Gòn Đà Nẵng và ngược lại, Sài Gòn Quảng Ngãi và ngược lại, Sài Gòn Quy Nhơn và ngược lại.
Sài Gòn Nha Trang và ngược lại, Sài Gòn Phan Thiết và ngược lại, Nha Trang Vinh và ngược lại, Sài Gòn Diêu Trì.
Trong thời gian nghỉ Tết, chạy thêm một số đôi tàu tuyến Sài Gòn Huế, Sài Gòn Đà Nẵng, Sài Gòn Tam Kỳ, Sài Gòn Quảng Ngãi và Sài Gòn Nha Trang.